Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Đường sắt Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm.
Tình trạng vi phạm an toàn giao thông liên quan đến học sinh sinh viên đang tăng cao trong thành phố.
Để đảm bảo an ninh trật tự và trật tự giao thông trước cổng các trường học.
Đơn vị sẽ tăng cường tuần tra và xử lý các trường hợp vi phạm.
Ghi nhận buổi trưa tại giao lộ Điện Biên Phủ, Nam Kỳ Khởi Nghĩa, phường Võ Thị Sáu, quận 3.
Sau hơn một giờ đồng hồ lập chốt kiểm tra, cảnh sát giao thông đã xử phạt hàng loạt học sinh.
Tham gia giao thông vi phạm các lỗi như điều khiển xe mô tô trên 50 phân khối.
Đi ngược chiều, không đội mũ bảo hiểm, trong đó nhiều em còn chưa hiểu hết lý do vì sao.
Bị lực lượng chức năng xử phạt.
Sau tiến hành kiểm tra xử lý, cảnh sát giao thông đã phổ biến luật giao thông.
Cho những học sinh vi phạm nói trên, đồng thời động viên các em tuyên truyền lại luật giao thông.
Với gia đình phụ huynh.
Không chỉ những trường hợp không biết nên vi phạm, nhiều em dù có biết là vi phạm.
Nhưng lại chỉ suy nghĩ đơn giản như gần nhà gần trường nên vẫn đi.
Em chỉ nghĩ là tại nhà bạn này cũng gần sát bên nên là em chở bạn về nhà lấy đại cái nón.
Xong rồi mới đi anh, chứ trong trường thì không có nón.
Những trường hợp này cũng được các chiến sĩ cảnh sát giao thông giải thích cụ thể.
Về những vi phạm mà các em mắc phải.
con chưa đủ mười sáu tuổi con sinh tháng tám lận còn chưa đủ mười sáu tuổi đó ha
Tuổi ha. Đó. Đó, cái gì là quy định cụ thể nè, cái này là xe con sẽ bị tạm giữ lại phương tiện ha.
Còn đối với mức phạt của con là con sẽ bị cảnh cáo, con không có phạt tiền.
Nhưng mà ai đứng tên trong đăng ký xe này?
Khang cũng kê luôn, ghé chủ xe luôn.
Cái này là phạt chủ phương tiện mà con đứng tên thì cái đó là lên cơ quan xử lý.
Hướng dẫn cho con sau ha.
Theo Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt, từ đầu năm 2023 đến nay.
Đã có hơn 240 trường hợp học sinh sinh viên vi phạm luật giao thông đường bộ.
Đây là nguy cơ tiềm ẩn dẫn đến các tai nạn giao thông và gây nguy hiểm.
Cho cả người tham gia giao thông và các em.
Ngoài nỗ lực của cơ quan chức năng để nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm trật tự.
An toàn giao thông, mỗi gia đình phụ huynh nên tập trung vào giáo dục các em học sinh.
Về tư cách công dân và tuân thủ nghiêm các quy định giao thông.